các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 5 năm 2015, khi được bổ nhiệm làm trưởng cửa hàng xăng dầu Yên Viên, Trình đã mang theo công nghệ gian lận sang cửa hàng này nhằm tiếp tục móc túi người tiêu dùng.
Đến thời điểm bị phát hiện, cửa hàng Yên Viên đã gian lận 14.500 lít xăng dầu của khách hàng.
Trình cùng các đối tượng đã kịp tiêu thụ 7.500 lít xăng dầu, hưởng lợi bất chính gần 100 triệu đồng, số còn lại chưa kịp tiêu thụ.